Đây sẽ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, sau 4 ngày làm việc nghiêm túc, khẩn trương, khoa học, dân chủ và trách nhiệm, kỳ họp bất thường lần 2 Quốc hội khóa 15 đã hoàn thành các nội dung chương trình đề ra. Chiều nay, sau khi biểu quyết thông

Thông qua việc điều chỉnh kế hoạch vốn vay lại của các địa phương, chuyển nguồn kinh phí công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại kỳ họp, Quốc hội đã xem xét quyết định cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội đối với hai đại biểu Quốc hội.
Phê chuẩn việc miễn nhiệm hai Phó Thủ tướng Chính phủ và phê chuẩn bổ nhiệm Phó Thủ tướng Chính phủ đối với đồng chí Trần Hồng Hà và đồng chí Trần Lưu Quang.
Việc Quốc hội xem xét quyết định 5 nhóm vấn đề lớn, quan trọng và cấp bách tại kỳ họp bất thường lần thứ hai này.
Cũng sẽ góp phần tháo gỡ kịp thời nhiều khó khăn vướng mắc trong thực tiễn.
Đồng thời tạo tiền đề quan trọng để thực hiện nhiệm vụ năm 2023 và những năm tiếp theo.
Để thực hiện đồng bộ và hiệu quả các quyết sách tại kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị Chính phủ, các cơ quan của Quốc hội, các cấp, các ngành tổ chức triển khai thực hiện nhanh chóng.
Kịp thời các luật, nghị quyết vừa được thông qua.
Đặc biệt, các vị đại biểu Quốc hội bằng các hình thức phù hợp, thông tin nhanh chóng, đầy đủ đến cử tri cả nước.
Kết quả kỳ họp, lắng nghe, tổng hợp và báo cáo ý kiến nguyện vọng của cử tri.
Chuẩn bị tốt các điều kiện phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức trọng thể kỷ niệm 75 năm.
ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân ngày hai mươi năm tháng một năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
1948, ngày 25 tháng 1 năm 2023. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự và phát biểu tại chương trình kỷ niệm.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Nguyên lãnh đạo Bộ Công an. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận.
Và khẳng định lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân đã có nhiều đóng góp thầm lặng.
Nhưng rất quan trọng, đảm bảo yêu cầu công tác nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Phục vụ sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Từ những ngày đầu khi chưa hình thành các đơn vị độc lập trong lực lượng công an.
Đến nay, lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân đã được tổ chức đồng bộ.
Từ cơ quan bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Ở đâu có tổ chức bộ máy của lực lượng công an thì ở đó có bộ phận hậu cần, kỹ thuật.
Phục vụ yêu cầu công tác, chiến đấu, chăm lo đời sống, sức khỏe cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Trải qua 75 năm phấn đấu xây dựng và trưởng thành, thấm nhuần sâu sắc 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân đã có nhiều đóng góp thầm lặng nhưng rất quan trọng.
Nhất là những nhiệm kỳ gần đây, lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân đã làm tốt công tác tham mưu.
Về quản lý kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật theo hướng tập trung, thống nhất, đồng bộ, liên thông.
Từ bộ đến công an các đơn vị địa phương, tập trung cho công an cấp cơ sở, các lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương và trân trọng cảm ơn những đóng góp.
Cống hiến, hy sinh của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ, lực lượng hậu cần kỹ thuật đã góp phần tô thắm thêm.
Truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Đồng thời nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đề ra phương châm là xây dựng con người là trung tâm.
Hiện đại trước, kết hợp với hiện đại về phương tiện, hậu cần, kỹ thuật, bảo đảm đồng bộ, phù hợp.
Xuất phát từ tư tưởng con người là gốc của mọi công việc, xây dựng con người là nhiệm vụ then chốt của then chốt.
Trong bối cảnh đó, để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Phải đổi mới tư duy, cách nghĩ, cách làm, có tầm nhìn xa, sáng tạo, phát huy tinh thần đoàn kết.
Đồng lòng, không ngừng phấn đấu, rèn luyện, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Nhanh chóng chuyển từ phương thức thụ động cấp phát sang chủ động đi trước một bước.
Chuẩn bị các điều kiện vật chất, kỹ thuật cần thiết phục vụ toàn diện công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Phức tạp hơn nhiều. Tinh thần là đổi mới tư duy. Nguồn lực bắt nguồn từ tư duy, động lực bắt nguồn từ sự đổi mới.
Rồi sức mạnh bắt nguồn từ nhân dân.
Tinh thần chung là như vậy và nghị quyết 12 cũng xác định rất rõ và Đảng ủy Công an Trung ương hiện nay đang chỉ đạo rất rõ.
Lấy cái tinh thần đổi mới sáng tạo để chúng ta thúc đẩy cái sự phát triển của chúng ta trong cái thời đại ngày nay.
Và không đổi mới sáng tạo thì chúng ta sẽ đi sau thôi, bắt không kịp với lại cái tình hình.
Nên lấy cái đổi mới sáng tạo và thúc đẩy cái hiện đại hóa trên mọi mặt là như vậy.
Tập trung quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và các quy định hướng dẫn về công tác hậu cần, kỹ thuật của Bộ Công an.
Chú trọng công tác nghiên cứu, phân tích, dự báo để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Các chủ trương chính sách lớn về công tác hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Đổi mới hoàn thiện phương thức bảo đảm hậu cần trong tình hình mới.
Bây giờ cái điều kiện thì nó có thế thôi. Nhưng mà mình.
Làm sao để mình sử dụng cho nó có hiệu quả, sử dụng cho nó có trọng tâm trọng điểm.
Cái gì là cái mình phải chuyển giao công nghệ, cái gì là cái mình phải nghiên cứu sản xuất.
Và cái gì là cái phải tự lực cánh sinh để góp phần thực hiện xây dựng cái nền kinh tế độc lập tự chủ.
Và tích cực hội nhập, chủ động hội nhập nhưng mà thực chất và hiệu quả.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Việc chủ động tranh thủ các nguồn lực để đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Tăng cường phương tiện, trang thiết bị phục vụ công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng, hoàn thiện chiến lược đầu tư theo đúng quy định của pháp luật.
Theo hướng tập trung chuyên sâu, trọng tâm, trọng điểm, làm việc nào dứt việc đó.
Công khai, minh bạch, tránh giàn trải, lãng phí, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Phòng chống tham nhũng, tiêu cực, thất thoát, lãng phí, thực hành tiết kiệm.
Tiếp tục xây dựng lực lượng theo tinh thần nghị quyết số 12 nqtvk của Bộ Chính trị.
Phát triển nguồn nhân lực hậu cần kỹ thuật chất lượng cao, nhất là các chuyên gia.
Nhà quản trị giỏi, có tầm nhìn, trí tuệ, khả năng đi trước, đón đầu.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn tình cảm, sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước và cá nhân Thủ tướng Phạm Minh Chính đối với lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời khẳng định lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp thu nghiêm túc và tổ chức thực hiện.
Có hiệu quả ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng, tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Không ngừng rèn luyện, phấn đấu, khắc phục khó khăn, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết 12 nqtvk của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo.
Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì, hạng ba.
Và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng các tập thể cá nhân xuất sắc.
Bộ trưởng Tô Lâm trao bằng khen của Bộ Công an tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác hậu cần kỹ thuật.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội.
Vũ Văn Thiên đến tặng hoa chúc Tết Bộ Công an nhân dịp đón xuân mới Quý Mão năm.
Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội Vũ Văn Thiên gửi lời chúc mừng năm mới tới lãnh đạo Bộ Công an.
Và toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân bước sang năm 2023 dồi dào sức khỏe, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Ngài Tổng Giám mục cũng gửi lời cảm ơn chân thành tới Bộ Công an trong suốt một năm qua đã làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Giữ bình yên cuộc sống và hạnh phúc cho nhân dân.
Đặc biệt, các vị giám mục, chức sắc và bà con giáo dân trong toàn giáo phận Hà Nội đã được đón một mùa Giáng sinh năm 2022 vui tươi, an lành.
Thay mặt Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang cảm ơn Ngài Tổng Giám mục và bà con giáo dân giáo phận Hà Nội.
Đã dành những lời chúc tốt đẹp đến lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn bước sang năm 2023, các vị chức sắc của Tổng giáo phận Hà Nội.
Sẽ tiếp tục động viên đồng bào Công giáo đoàn kết cùng nhân dân cả nước.
Thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Hưởng ứng và tham gia tích cực các phong trào thi đua yêu nước.
Đóng góp thiết thực vào sự nghiệp xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn hai mươi.
Triển khai chương trình công tác năm 2023 của Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Năm 2022, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã làm tốt các mặt công tác nghiên cứu chiến lược.
Quản lý khoa học và công nghệ, nghiên cứu lý luận công an nhân dân, nghiên cứu lịch sử công an.
Công tác tạp chí Công an Nhân dân, công tác lưu trữ và thông tin khoa học.
Qua đó đã đưa ra những dự báo, giải pháp phục vụ lãnh đạo bộ, lãnh đạo chỉ đạo công tác công an.
Cũng như trong tham mưu Đảng.
Nhà nước về đối nội, đối ngoại.
Biểu dương những thành tích cố gắng của Cục Khoa học Chiến lược Lịch sử Công an.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị năm 2023, đơn vị cần tập trung thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Và đề án thành phần về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt từ nay đến năm 2030.
Chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan, nghiên cứu về mặt lý luận, chiến lược, thể chế hóa.
Bản quy phạm pháp luật về cơ chế bảo vệ công an nhân dân.
Bảo vệ cán bộ chiến sĩ trong công tác chiến đấu để bổ sung vào Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Nhân dịp đón Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, vào chiều ngày hôm nay.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm hỏi, chúc Tết gia đình các đồng chí cố lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn công tác đã đến thắp hương tưởng nhớ.
Cố Thứ trưởng Phạm Kiệt, Cố Thứ trưởng Nguyễn Quang Việt, Cố Thứ trưởng Trần Đông.
Cố Thứ trưởng Nguyễn Tài, Cố Thứ trưởng Hoàng Thao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã thăm hỏi.
Tình hình đời sống các gia đình, gửi lời chúc sức khỏe, chúc thân nhân, người thân.
Gia đình các đồng chí cố lãnh đạo bộ đón Tết Nguyên đán đầm ấm, yên vui.
Đồng chí Thứ trưởng cũng bày tỏ sự trân trọng về những công hiến to lớn của các cố Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp cách mạng nói chung, sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đồng thời mong muốn thân nhân gia đình các đồng chí cố lãnh đạo bộ tiếp tục giáo dục.
Động viên con cháu phát huy truyền thống vẻ vang của gia đình, đóng góp tích cực cho sự nghiệp cách mạng.
Và sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến kiểm tra và làm việc với một số công an phường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long dẫn đầu đoàn công tác đến thăm hỏi, chúc Tết cán bộ chiến sĩ công an phường Dịch Vọng.
Và công an phường Dịch Vọng Hậu nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Lưu ý về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở trong dịp Tết, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị toàn thể cán bộ chiến sĩ công an phường.
Bảo đảm tốt công tác trực, ứng trực, nhất là dịp trước và sau Tết Nguyên đán, nêu cao tinh thần quyết tâm, trách nhiệm bảo đảm vững chắc an ninh trật tự.
Đặc biệt, Thứ trưởng yêu cầu lực lượng công an phường phải làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn cơ sở.
Chủ động xây dựng các kế hoạch trên cơ sở triển khai các phương án kế hoạch của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội và lãnh đạo Công an quận.
Kiên quyết không để xảy ra tình trạng uống rượu lái xe, phòng ngừa các nguy cơ cháy nổ, tăng cường công tác kiểm tra.
Nhất là về triển khai việc kiểm tra nồng độ cồn, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, rõ nét về văn hóa giao thông và tình hình trật tự an toàn xã hội.
Qua đó góp phần tạo môi trường lành mạnh, an toàn để nhân dân vui xuân đón Tết. Thông tin chúng tôi vừa nhận được vào chiều ngày hôm nay, mùng 9 tháng 1 tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác thể thao.
Công an Nhân dân, lễ ra mắt và xuất quân của câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội. Dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội. Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Đồng chí Hoàng Đạo Cương, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, cùng với lãnh đạo đại diện các bộ ngành.
Để chuẩn bị cho mùa giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2023, vừa qua, Bộ Công an đã quyết định chuyển giao.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân về Công an Hà Nội và đổi tên Câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội thi đấu tại giải vô địch quốc gia.
Đồng thời đổi tên câu lạc bộ bóng đá Phố Hiến thành câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân, thi đấu tại giải hạng nhất quốc gia.
Với mục tiêu là câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội nằm trong nhóm các đội dẫn đầu của giải vô địch quốc gia.
Câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân giành quyền thăng hạng vô địch quốc gia.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã dành nhiều sự quan tâm.
Trong việc chỉ đạo đối với công tác thể thao nói chung và thể thao thành tích cao nói riêng, đặc biệt là bộ môn bóng đá chuyên nghiệp.
Với mong muốn câu lạc bộ bóng đá của Công an Hà Nội trở thành câu lạc bộ bóng đá mạnh của cả nước.
Trở lại vị thế vốn là niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân những năm trước đây.
Thứ nhất, đề nghị Công an Hà Nội, các đơn vị của Bộ Công an tập trung chỉ đạo câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân chuẩn bị lực lượng, các điều kiện đảm bảo thực hiện việc tổ chức.
Luyện tập, thi đấu đảm bảo chất lượng, chuyên môn đáp ứng yêu cầu đề ra.
Thứ hai, đề nghị các đơn vị của Bộ phối hợp với Công an Hà Nội tiếp tục nghiên cứu chuyển đổi mô hình câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Đảm bảo quy định của Liên đoàn bóng đá Việt Nam, đáp ứng được tình cảm của người hâm mộ cả nước và thủ đô.
Thứ ba, đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên quan tâm ủng hộ, tạo điều kiện về cơ chế, vật chất và tinh thần.
Để hai câu lạc bộ bóng đá của ngành công an hoạt động hiệu quả, góp phần vào thành tích chung của thể thao địa phương.

Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch về việc tổ chức chương trình giao lưu thể thao giữa lực lượng công an Việt Nam và lực lượng vũ trang Campuchia. Vào.
Ngày hôm nay, ngay sau lễ ra mắt và xuất quân của câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Tại sân vận động Hàng Đẫy, Hà Nội đã diễn ra trận thi đấu giao hữu giữa câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội và đội tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia.
Dự và cổ vũ trận đấu giao hữu bóng đá, về phía Việt Nam có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về phía lực lượng vũ trang Vương quốc Campuchia có ngài Thống tướng Nessa Vueun, Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Ngài Thống tướng Sao Sokha, Phó Tổng Tư lệnh Quân đội Hoàng gia, Tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia, cùng đại diện các đơn vị nghiệp vụ lực lượng vũ trang Vương quốc Campuchia.
Tham gia cổ vũ trận đấu còn có hơn 6.000 cán bộ chiến sĩ, học viên Công an Nhân dân và người dân yêu bóng đá thủ đô.
Trận thi đấu bóng đá giữa hai đội diễn ra trong không khí sôi nổi, hấp dẫn, chất lượng chuyên môn cao.
Ở hiệp thi đấu thứ nhất, câu lạc bộ Công an Hà Nội đã vươn lên dẫn trước hai bàn và giữ nguyên kết quả đến hết trận đấu, giành chiến thắng 2-0 trước đội tư lệnh hiến binh Vương quốc Campuchia.
Cũng nằm trong kế hoạch này, sáng nay tại nhà thi đấu bóng chuyền Học viện An ninh Nhân dân, hai đội tuyển bóng chuyền của lực lượng Công an Việt Nam và Công an Vương quốc Campuchia đã tổ chức trận đấu giao lưu.
Dự và cổ vũ trận thi đấu.
Về phía Công an Việt Nam có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các đơn vị trực thuộc Bộ.
Về phía lực lượng vũ trang Vương quốc Campuchia có ngài Thống tướng Nessavu Eun, Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Ngài Thống tướng Sao Sokha, Phó Tổng Tư lệnh Quân đội Hoàng gia, Tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia cùng đại diện các đơn vị nghiệp vụ lực lượng vũ trang Vương quốc Campuchia.
Trận thi đấu giữa hai đội bóng chuyền nam của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và Công an Vương quốc Campuchia nằm trong chương trình hợp tác quốc tế giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ, Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Nhằm gắn kết, tăng cường thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, vun đắp tình đoàn kết gắn bó hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Campuchia nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ, Bộ Quốc phòng Campuchia nói riêng.
trận thi đấu giữa hai đội bóng chuyển nam của lực lượng công an việt nam và bộ đội vụ bộ quốc phòng campuchia nói riêng